Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua mùng 10 tháng 11, với đa số phiếu tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2024.
Bao gồm nguồn lực thực hiện các cải cách tiền lương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đồng thời tiếp tục điều chỉnh lương hưu, bãi bỏ chế độ lương đặc thù đối với một số ngành lĩnh vực hiện nay.
Vâng, đây là quyết định mà ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của người dân.
Bởi vậy, ngay sau khi chính sách cải cách tiền lương đưa ra.
Thì rất nhiều ý kiến bình luận được cư dân mạng đăng tải.
Trong đó thì hầu hết mọi người đều bày tỏ cảm xúc vui mừng và đồng thuận với chính sách này.
Theo đó, Quốc hội quyết nghị dự toán số thu ngân sách nhà nước là hơn 1,7 triệu tỷ đồng.
Thu chuyển nguồn cải cách tiền lương của ngân sách địa phương đến hết năm 2023.
Còn dư chuyển sang bố trí dự toán năm.
2024 của một số địa phương là 19.040 tỷ đồng.
Để tiếp tục thực hiện mức lương cơ sở 1,8 triệu đồng một tháng.
Cho tới khi cải cách tiền lương ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đồng thời, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Trợ cấp ưu đãi người có công và một số chính sách an sinh xã hội đang gắn với lương cơ sở.
Quốc hội cũng yêu cầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Sẽ bãi bỏ cơ chế quản lý tài chính, thu nhập đặc thù.
Của các cơ quan đơn vị hành chính hiện nay.
Để áp dụng chế độ tiền lương, phụ cấp, thu nhập thống nhất.
Theo chính sách cải cách tiền lương mới.
Trước sự thông qua của Quốc hội về chính sách cải cách tiền lương.
Rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ cảm xúc vui mừng phấn khởi.
Cải cách tiền lương là đúng.
Cải cách tiền lương làm sao để cán bộ công chức viên chức đảm bảo cuộc sống.
Lo được cho gia đình, chí ít cũng bằng lương trung bình các doanh nghiệp.
Nhiều ngành nghề vất vả mà lương thấp quá.
Với chính sách cải cách này.
Thì mức lương của nhiều ngành nghề sẽ được cải thiện.
Mình rất vui.
Chưa có bảng lương cụ thể của từng nhóm đối tượng, từng ngành nghề nên khá lo lắng.
Tuy nhiên mình có tìm hiểu và được biết.
Chính sách này có lợi cho người lao động cũng yên tâm hơn phần nào.
Một trong những đối tượng quan tâm nhất đến chính sách cải cách tiền lương.
Đó là cán bộ công chức viên chức và người hưởng lương hưu.
Theo nghị quyết 27 nqtvk.
Chính sách cải cách tiền lương sẽ điều chỉnh thay đổi cơ cấu tiền lương.
Của cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang, người lao động trong doanh nghiệp.
Trong đó, tiền lương của cán bộ công chức viên chức sẽ được thiết kế theo cơ cấu mới.
Nhưng đảm bảo không thấp hơn mức lương hiện hành.
Đồng thời, chính phủ cũng dành nguồn thực hiện điều chỉnh tăng lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng đối với các đối tượng được ngân sách đảm bảo.
Tăng chế độ ưu đãi người có công và một số chế độ an sinh xã hội.
Đảm bảo bù đắp một phần trượt giá và có tăng thêm.
Như vậy, theo thông tin trên thì cải cách tiền lương sẽ đồng thời.
Với việc tăng lương hưu từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Mức lương của cán bộ công chức viên chức hiện nay còn khá thấp so với mặt bằng chung.
Nhiều gia đình không đủ chi trả cuộc sống.
Mình mong mức lương của họ sẽ được cải thiện.
Hy vọng chính sách cải cách tiền lương sẽ làm được việc này.
Tôi rất mong chờ với chính sách cải cách tiền lương này.
Tôi sống bằng lương hưu.
Nên khi nghe thông tin tăng lương hưu, lòng rất phấn khởi.
Trước những thông tin mới về điều chỉnh mức lương từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Nhiều người dân cũng không khỏi lo lắng về câu chuyện lương tăng và giá cả hàng hóa leo thang.
Hơn thế, vừa qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã chính thức điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Theo đó, giá bán lẻ điện bình quân là 2.006,79 đồng một kWh, chưa bao gồm thuế VAT.
Mức điều chỉnh này tương đương.
Với mức tăng 4,5% so với giá điện bán lẻ bình quân hiện hành.
Bởi vậy, cư dân mạng mong rằng để đảm bảo ổn định, các ngành chức năng cần theo dõi, bám sát diễn biến thị trường, giá cả.
Nắm bắt tình hình cung cầu kịp thời, có những giải pháp quản lý để đời sống của người dân được nâng cao.
Lương tăng, giá cả cũng tăng, sẽ chẳng ai được lợi.
Chỉ mong cơ quan ban ngành có những giải pháp thiết thực để đời sống của người dân được cải thiện.
Với mức tăng lương cơ sở vừa rồi.
Tôi thấy giá cả hàng hóa tăng theo nên khá lo lắng.
Tôi ngày ăn 3 bữa 100.000 đồng thì khi tăng lương giá cũng tăng, tôi cũng ăn 3 bữa như thế nhưng phải trả 130.000 đồng.
Như vậy, cuộc sống cũng không khác biệt.
Tăng lương để cuộc sống người dân tốt hơn chứ không phải như cũ, nên mình hy vọng giá cả hàng hóa sẽ không bị tăng theo.
Thấy giá điện tăng là người dân đủ lo lắng rồi.
Mục đích cuối cùng của chính sách cải cách tiền lương là.
Đời sống của người dân được cải thiện.
Bởi vậy, nhà nước cần có những biện pháp điều chỉnh hợp lý để an sinh xã hội được đảm bảo.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.